Nhân kỷ niệm 15 năm Ngày Doanh nhân Việt Nam 13 tháng 10 tại thành phố Đà Lạt.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng tổ chức gặp gỡ và tôn vinh doanh nhân tiêu biểu tại địa phương.
Tại buổi lễ, lãnh đạo tỉnh ghi nhận và đánh giá cao những thành tích mà Hiệp hội Doanh nghiệp tỉnh Lâm Đồng đạt được.
Những đóng góp quan trọng của cộng đồng doanh nghiệp vào phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Đồng thời mong muốn các doanh nhân, doanh nghiệp trong tỉnh ngày càng lớn mạnh, hội nhập kinh tế quốc tế hiệu quả.
Đóng góp nhiều hơn nữa cho sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước và của tỉnh. Năng động, sáng tạo, kinh doanh của các cấp
Dịp này, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã công bố quyết định khen thưởng và trao biểu trưng tôn vinh 58 doanh nhân tiêu biểu.
Đã có thành tích xuất sắc tổ chức hoạt động sản xuất, kinh doanh, đóng góp phát triển kinh tế xã hội của địa phương.